Là người bệnh đái tháo đường 30 năm, ăn chay cũng là một giải pháp bà Hải lựa chọn để thanh lọc cơ thể và phòng chống bệnh tật.
Khác với thực phẩm chay giả mặn ngoài thị trường, bà Hải lại lựa chọn phương pháp tự chế biến các món chay.
Bằng những nguyên liệu tự nhiên từ rau củ quả để sử dụng hàng ngày.
Thực phẩm chay thì chúng tôi cũng rất là lo lắng.
Bởi vì nếu như người làm đồ chay mà với cái tâm Phật thương chúng sinh, với cái bồ đề tâm tốt thì người ta sẽ làm tốt.
Còn nếu mà vì chạy theo lợi nhuận thì người ta sẽ làm không tốt.
Anh trai anh phải biết kết hợp.
Ví dụ như một món.
Nó phải có âm, có dương, có độ béo, có độ rau thì nó có vitamin.
Và có củ quả, các loại đỗ, củ quả thì là nó có các cái đạm.
Thì đã đảm bảo cho sức khỏe.
Để bảo đảm an toàn cho sức khỏe.
Khi chọn thực phẩm chay khô hoặc đã chế biến sẵn ăn liền.
Người tiêu dùng nên tìm mua những thương hiệu có uy tín lâu năm.
Có giấy chứng nhận đạt tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ngoài ra, người tiêu dùng cần chú ý màu sắc của sản phẩm.
Tránh mua thực phẩm đã bị mốc, bị biến đổi màu, hình dáng.
10 giờ sáng, tại một siêu thị lớn giữa trung tâm Hà Nội.
Những chiếc ghế massage này được trưng bày tại những vị trí đông người qua lại.
Giới thiệu với nhóm phóng viên, chuyên viên kinh doanh của cửa hàng.
Đưa ra những công dụng tuyệt vời của chiếc ghế chỉ với 10 phút sử dụng hàng ngày.
Tức là cái này thì nó có tác dụng là gì? Phòng ngừa. Phòng ngừa các bệnh về xương khớp. Ví dụ như ai bị nhẹ, bị thể.

thòng lửa có thể hỗ trợ
ví dụ như ai bị nhẹn bị thể vừa nặng hơn chút thì có thể sử dụng giảm bớt thuyên giảm bệnh đau lưng của mình
ví dụ như cái tia hồng ngoại thì nó có tác dụng như thế nào
Chườm nóng, bôi trơn ổ khớp, tăng dịch nhầy cho trẻ.
Ví dụ như các bác có tuổi, kiểu như về lâu xương khớp bị khô đi.
Bây giờ chị massage này nó bôi trơn đi, nó tăng dịch nhầy cho mình.

thương hiệu của hàn quốc

Ngoài ghế massage, thị trường kinh doanh còn ghi nhận thêm đệm, giường.
Tuy nhiên, về cơ bản, có thể chia các sản phẩm này thành hai nhóm.
Bao gồm các sản phẩm tác dụng lên cơ thể bằng nhiệt.
Và các sản phẩm kết hợp cả cơ và nhiệt.
Dẫu đơn giản như vậy, các sản phẩm này đang được giới thiệu.
Với nhiều công dụng tốt cho sức khỏe.
Như điều hòa khí huyết, lưu thông máu, giảm đau mỏi chân tay.
Đồng thời được bán với giá khá cao.
Rẻ là 20 đến.